Mặc dù sản lượng đánh bắt cá ngừ đại dương của ngư dân tỉnh Phú Yên tăng gần 5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng nhiều chủ tàu cá vẫn không có lãi hoặc thua lỗ.
Đây là thực trạng tái hiện nhiều năm qua và đến nay vẫn chưa có giải pháp bền vững.
Là địa phương có thế mạnh về nghề khai thác cá ngừ đại dương trong cả nước.
Từ đầu năm đến nay, ngư dân Phú Yên đánh bắt gần 3.500 tấn cá ngừ đại dương, tăng đến 4,8% so với vụ trước.
Thế nhưng phần lớn các chủ tàu cá đều thua lỗ hoặc hòa vốn.
Theo ngư dân Phú Yên, trước đây khi giá dầu chưa tăng, phí tổn mỗi chuyến biển đánh bắt cá ngừ đại dương chỉ từ 100 đến 120 triệu đồng.
Năm nay, giá dầu tăng gần 5.000 đồng một lít, đá lạnh, nước, thực phẩm cũng tăng theo, làm phí tổn mỗi chuyến biển tăng thêm từ 20 đến 30 triệu đồng.
Trong khi đó, giá cá ngừ đại dương giảm đến 30.000 đồng một kg so với đầu vụ.
Nên dù sản lượng đánh bắt cá có tăng cũng không bù lại được phí tổn.
Chính vì vậy, chỉ có khoảng 30% tàu câu cá ngừ đại dương là có lãi, còn lại là hòa vốn hoặc lỗ.